các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Long. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gặp gỡ cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan.
Trong phần tin quốc tế, Nga cảnh báo đáp trả việc các nhà ngoại giao bị trục xuất.
Vụ cháy trung tâm thương mại tại Nga là do bất cẩn.
Thưa quý vị, 13 giờ chiều nay theo giờ địa phương, tại Điện Élysée.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Nhằm xác lập khuôn khổ, định hướng và tạo động lực mới.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì thường xuyên và tăng cường trao đổi tiếp xúc cấp cao.
Nâng cao hiệu quả cơ chế đối thoại, mở rộng hợp tác chính trị, ngoại giao, quốc phòng an ninh.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập chủ quyền, không can thiệp vào nội bộ của nhau.
Phát triển mạnh mẽ hợp tác trên các lĩnh vực như khoa học công nghệ, nông nghiệp, năng lượng.
Y tế, văn hóa, giáo dục, du lịch, bảo vệ môi trường. Đồng thời mở rộng giao lưu nhân dân.
Hợp tác giữa các địa phương.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh các biện pháp nhằm tăng mạnh thương mại hai chiều.
Hỗ trợ các điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hai nước thâm nhập sâu vào thị trường của nhau.
Tổng Bí thư và Tổng thống Pháp khẳng định sự ủng hộ trong việc thúc đẩy trật tự thế giới đa cực.
Dựa trên chủ nghĩa đa phương, trong đó coi trọng vai trò hàng đầu của Liên Hợp Quốc.
Hai bên nhất trí đẩy nhanh việc hoàn tất ký kết và phê chuẩn hiệp định thương mại tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu trong năm hai nghìn mười chín.
Tạo động lực mới cho hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và EU.
Cũng trong sáng nay theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc gặp.
Những doanh nghiệp hàng đầu của Pháp.
Tại đây, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao các dự án đầu tư kinh doanh.
Của doanh nghiệp Pháp, phù hợp với định hướng phát triển và chính sách thu hút đầu tư của Việt Nam.
Tại đây, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao các dự án đầu tư kinh.
Doanh của doanh nghiệp Pháp phù hợp với định hướng phát triển và chính sách thu hút đầu tư của Việt.
Nam. Tổng Bí thư cho biết, Việt Nam là một nền kinh tế đang nổi với gần 100 triệu dân và cơ cấu dân số.
Vàng, kinh tế tăng trưởng liên tục hơn 7% một năm trong suốt hơn 30 năm qua. Quy mô thương mại đạt
Tỷ đô la Mỹ vào năm 2017. Việt Nam cũng đang tập trung cải cách hành chính, cải thiện môi trường.
Đầu tư kinh doanh, là thành viên của nhiều hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, hiện nay Việt Nam đang khuyến khích phát triển các ngành công nghiệp công.
Nghệ cao, công nghệ xanh, năng lượng sạch, nông nghiệp sinh học, kinh tế số, chính phủ điện tử.
Việc cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam cũng đang mở ra thêm nhiều cơ hội đầu tư.
Hấp dẫn cho các doanh nghiệp Pháp. Tổng Bí thư khẳng định chính quyền các cấp từ trung ương.
Tới địa phương của Việt Nam sẽ luôn tạo điều kiện thuận lợi nhất và đảm bảo quyền lợi cho các nhà.
Đầu tư nước ngoài nói chung và nhà đầu tư Pháp nói riêng, đồng thời hy vọng các doanh nghiệp Pháp.
Sẽ kinh doanh thành công, bền vững tại Việt Nam. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và ngài Chủ tịch.
Hiệp hội Giới chủ Pháp đã chứng kiến lễ ký kết các văn.
Kiện hợp tác gồm thỏa thuận giữa Vietjet Air và tập đoàn.
Safran CFN về cung cấp 321 động cơ và các dịch vụ kỹ thuật bảo dưỡng cho 148 tàu bay của Vietjet.
Tổng giá trị 6,26 tỷ đô la Mỹ. Hợp đồng giữa Vietjet Air và công ty GCAP France về thuê mua 6 tàu bay.
321 neo trị giá 800 triệu euro. Thỏa thuận hợp tác giữa tập đoàn TNT và tập đoàn Bouygues về cải.
Tạo sân vận động Hàng Đẫy trị giá 250 triệu đô la Mỹ. Biên bản ghi nhớ giữa tập đoàn FPT và Airbus về việc xây dựng năng lực và đội ngũ.
Thực hiện chức năng thanh toán. Tại cuộc gặp gỡ với cán bộ Đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan, Chủ tịch Quốc hội đã nghe Đại sứ Việt Nam tại Hà Lan Ngô Thị Hòa báo cáo về những mặt công tác của Đại sứ quán cũng như công tác cộng đồng thời gian qua. Cũng tại buổi gặp đại diện kiều bào, bác Nguyễn Công Trung, 86 tuổi, nhắc lại nghị quyết 36 của Bộ Chính trị về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài, đồng thời cho biết, mặc dù sống xa Tổ quốc, bà con kiều bào luôn nuôi dưỡng, phát huy tinh thần yêu nước, tự tôn dân tộc.
Giữ gìn truyền thống văn hóa và hướng về cội nguồn quê hương.
Chia sẻ với cán bộ, nhân viên đại sứ quán, đại diện các hội đoàn người Việt và cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan, Chủ tịch Quốc hội vui mừng cho biết trong các cuộc tiếp xúc, gặp gỡ với lãnh đạo nước bạn đều nhận được những nhận xét tích cực về cộng đồng người Việt Nam.
Đánh giá cao ý kiến của bà con, quan tâm tới chính sách thu hút chất xám trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng và Nhà nước đã đề ra nhiều chủ trương, chính sách rộng mở và biện pháp cụ thể nhằm tạo điều kiện ngày càng thuận lợi hơn cho đồng bào về thăm đất nước, người thân, đầu tư kinh doanh, hợp tác khoa học công nghệ.
Hiện tại, trong nước đã ban hành luật chuyển giao công nghệ sửa đổi, chính thức tập trung đẩy mạnh chuyển giao công nghệ tiên tiến, công nghệ cao từ nước ngoài vào Việt Nam, khuyến khích chuyển giao công nghệ từ Việt Nam ra nước ngoài và thúc đẩy chuyển giao công nghệ trong nước, luật thuế thu nhập cá nhân.
Khẳng định sự hợp tác giữa mặt trận hai nước thời gian qua góp phần quan trọng thúc đẩy mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Mặt trận Lào xây dựng đất nước thường xuyên trao đổi, hợp tác chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm triển khai hiệu quả các nội dung đã được ký kết, đặc biệt là trong xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác toàn diện cùng phát triển.
Thúc đẩy các hoạt động giao lưu nhân dân, góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ Việt Nam Lào ngày càng bền vững.
Ngay sau buổi tiếp, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã tiến hành hội đàm, trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm trong công tác mặt trận mỗi nước.
Hôm nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã chủ trì phiên họp Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương để thảo luận, bỏ phiếu đối với các tập thể cá nhân.
Đề nghị phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thành tích thời kỳ kháng chiến.
Phiên họp đã thảo luận cho ý kiến về đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động của cụm thi đua các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và khối thi đua của các bộ ban ngành đoàn thể trung ương.
Dự kiến phân chia lại các cụm khối thi đua để hoạt động thiết thực, hiệu quả hơn, phân công các thành viên hội đồng theo dõi.
Đôn đốc chỉ đạo hoạt động của các cụm khối thi đua.
Bên cạnh đó, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương xem xét thảo luận, cho ý kiến đối với các tập thể cá nhân.
Đề nghị phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thành tích thời kỳ kháng chiến.
Theo thông báo số 34 ngày 13 tháng 6 năm 2017 của Ban Bí thư về việc phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thành tích thời kỳ kháng chiến.
Tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị, cụm thi đua các tỉnh Bắc Trung Bộ gồm Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2017.
Và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2018.
Với quyết tâm cao, năm 2017, các cấp ngành địa phương trong khu vực Bắc Trung Bộ đã tập trung triển khai hoàn thành tốt các chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Năm 2018, cụm thi đua các tỉnh Bắc Trung Bộ tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng, các hình thức và biện pháp tổ chức.
Chỉ đạo các phong trào thi đua trên nhiều lĩnh vực.
Gắn công tác thi đua khen thưởng với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị và lấy kết quả hoàn thành nhiệm vụ.
Làm thước đo đánh giá năng lực, chất lượng cán bộ đảng viên của từng đơn vị địa phương, làm cơ sở để xét khen thưởng.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ phát động phong trào thi đua phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Và thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội về cơ chế đặc thù thí điểm phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Và đợt thi đua cao điểm kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ.
Ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Năm 2018, thành phố phấn đấu tăng trưởng kinh tế đạt 8,7%, tổng sản lượng nội địa GDP đạt hơn 1,2 triệu tỷ đồng.
Thu ngân sách đạt 365.000 tỷ đồng.
Với tinh thần đổi mới nhanh, hiệu quả cao, phát triển mạnh, thành phố tiếp tục duy trì mức tăng trưởng ổn định.
Kinh tế xã hội, an ninh chính trị và trật tự, an toàn xã hội được giữ vững.
Các phong trào thi đua thực hiện nếp sống văn minh đô thị, doanh nghiệp, doanh nhân.
Đồng hành cùng thành phố đổi mới, thanh niên thành phố khởi nghiệp lập nghiệp.
Quân chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì biển đảo thân yêu, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Và phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tiếp tục quán triệt tinh thần chỉ thị 34 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Cần tăng cường vai trò lãnh đạo của các cấp ủy Đảng đối với công tác thi đua khen thưởng.
Cán bộ, đảng viên phát huy vai trò tiền phong.
Gương mẫu phải là hạt nhân trong phong trào thi đua ở cơ sở.
Làm cho phong trào thi đua trở thành phong trào hành động cách mạng lan tỏa sâu rộng.
Gắn phong trào thi đua yêu nước với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Qua đó, nâng cao chất lượng các phong trào thi đua yêu nước trên địa bàn thành phố.
Phấn đấu có nhiều đề tài sáng kiến, giải pháp, mô hình hay được nhân rộng.
Có sức lan tỏa trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Các phong trào thi đua cần có mục tiêu thiết thực, cụ thể.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị địa phương với khẩu hiệu.
Đổi mới sáng tạo để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh hiện đại.
Quyết tâm thực hiện có hiệu quả các nội dung của 7 chương trình đột phá.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đã đề ra.
Và phong trào thi đua cùng với cả nước và vì cả nước.
Tiếp nối chương trình, hơn 93%
Trăm người dân ủng hộ lát đá vỉa hè Hồ Gươm.
Xét xử vụ cháy quán karaoke trên phố Trần Thái Tông, Hà Nội.
Tuyên phạt 3 bị cáo 23 năm tù.
Thưa quý vị, sau gần 5 năm khảo sát sự hài lòng của bệnh nhân và người nhà.
Khi tới một số bệnh viện công lập trên cả nước.
Hôm nay, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Đã công bố báo cáo chỉ số.
Hài lòng người bệnh, đánh giá chất lượng phục vụ khám chữa bệnh.
Từ góc nhìn của người bệnh. Từ năm.
Năm 2013, Bộ Y tế đã ban hành bộ tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện.
Trong đó, nhóm tiêu chí đảm bảo sự hài lòng của người bệnh.
Là một trong năm nhóm tiêu chí phục vụ đánh giá chất lượng bệnh viện công lập trên toàn quốc.
Tại nhiều bệnh viện trên cả nước, các phòng quản lý chất lượng.
Tổ quản lý chất lượng đã lần lượt được thành lập.
Chú trọng đánh giá và quản lý chất lượng.
Theo bộ 83 tiêu chí của Bộ Y tế.
Trên cơ sở này, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đã xây dựng mẫu phiếu câu hỏi khảo sát sự hài lòng.
Của người bệnh nội trú và ngoại trú.
Dựa trên cơ sở tham khảo các phương pháp quốc tế.
Đảm bảo độ tin cậy và áp dụng tại nhiều bệnh viện.
Từ đó thu được một số kết quả khả quan.
Từng bước tạo ra những chuyển biến tích cực cho ngành y tế Việt Nam.
Qua gần 5 năm triển khai, tính chung trên cả nước.
Tỷ lệ hài lòng của nhóm người bệnh.
Nội trú đạt 75,6% trên 100.
Thông tin về kết quả khảo sát thí điểm.
Được công khai trên website www.hailongngườibenh.vn.
Thưa quý vị, theo báo cáo mới công bố.
Của Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Có đến hơn 93% trong số hơn 1.000 phiếu của người dân.
Ủng hộ việc chỉnh trang khu vực quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Trước đó, trong 2 tuần vừa qua.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Đã tổ chức trưng bày lấy ý kiến của người dân.
Về phương án thiết kế dự án xây.
Dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Theo đó, trong 2 tuần trưng bày và lấy ý kiến.
Từ ngày 2 tháng 3 năm 2018 đến 14 tháng 3 năm hai nghìn mười chín.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Đã nhận được hơn 1.124 phiếu đóng góp ý kiến.
Trong đó có 1.047 phiếu ủng hộ.
Và 77 phiếu không ủng hộ.
Việc lát lại đá vỉa hè Hồ Gươm.
Một số ý kiến không ủng hộ cho rằng.
Phương án tổng thể việc đầu tư cải tạo.
Chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Là chưa cần thiết, lãng phí.
Nên dành kinh phí để thực hiện.
Các nhiệm vụ đảm bảo an sinh xã hội.
Về phương án và vật liệu lát hè.
Đường dạo vườn hoa, đường dạo mép hồ.
Có ý kiến cho rằng không nên lát hè bằng đá.
Dễ trơn trượt và không thấm nước.
Đồng thời đề nghị nên lát hè.
Bằng vật liệu truyền thống.
Gạch nung để đảm bảo thoát nước tốt.
Và trống trơn.
Ý kiến khác cho rằng không cần phải lát lại.
Chỉ cần duy tu sửa chữa.
Những phần hè bị hư hỏng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tuyên án tại phiên tòa xét xử.
Vụ cháy quán karaoke.
Ở phố Trần Thái Tông.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Khiến cho 13 người thiệt mạng.
Mức án tuyên phạt các bị cáo.
Được đánh giá là khá nghiêm khắc.
Nhằm cảnh cáo.
Gian đe và phòng ngừa chung.
Hội đồng xét xử đã tuyên.
Án phạt các bị cáo.
Nguyễn Diệu Linh 9 năm tù.
Hoàng Văn Tuấn và Lê Thị Thì.
Cùng bị phạt 7 năm tù.
Về cùng tội vi phạm các quy định.
Về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên.
Buộc các bị cáo liên đới bồi thường.
Cho gia đình các bị hại.
Bao gồm tổn thất về tinh thần.
Mai táng phí, chu cấp cho con cái nạn nhân.
Đến năm 18 tuổi.
Bản án sơ thẩm nhận định.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai nhận.
Như cáo trạng truy tố.
Lời khai phù hợp với hồ sơ.
Và với người làm chứng.
Các bị cáo đã không tuân thủ.
Các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Không tuân thủ các quy định về tuyển dụng lao động.
Hành vi của các bị cáo.
Bị đánh giá là rất nghiêm trọng.
Gây hậu quả đặc biệt lớn.
Gây đau thương mất mát cho gia đình các nạn nhân.
Trong phần tin quốc tế.
Nga cảnh báo đáp trả việc.
Các nhà ngoại giao bị trục xuất.
Vụ cháy trung tâm thương mại tại Nga.
Là do bất cẩn.
Thưa quý vị.
Trước việc các nhà ngoại giao bị trục xuất.
Giới chức Nga vừa lên án động thái đối địch.
Của nước Mỹ và các nước châu Âu.
Đồng thời khẳng định nước Nga sẽ đưa ra.
Các biện pháp đáp trả.

Trong những ngày tới.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc khẳng định.
Việc trục xuất 60 nhà ngoại giao Nga.
Bao gồm cả 12 nhà ngoại giao.
Tại Liên Hợp Quốc là đòn giáng mạnh.
Và hoạt động của phái đoàn Nga tại Liên Hợp Quốc.
Nga cũng cho rằng do trụ sở Liên Hợp Quốc.
Đặt tại Mỹ nên hành động của Washington.
Có thể coi là lạm quyền.
Đây là một động thái đối địch.
Hết sức đáng tiếc, chúng tôi đã được thông báo.
Về việc 12 nhà ngoại giao ở Liên Hợp Quốc.
Bị trục xuất và họ sẽ phải.
Rời khỏi đây trước ngày 2 tháng.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga.
Đã gọi động thái trục xuất các nhà ngoại giao.
Của nước này là một hành động khiêu khích.
Đồng thời khẳng định Moscow sẽ đáp trả.
Tương xứng trong những ngày tới với từng nước.
Một hùa theo anh mà không hoàn toàn.
Hiểu rõ chuyện gì đã thực sự xảy ra.
Bộ Ngoại giao Nga cũng cho rằng chính Mỹ.
Và Anh đã đứng sau những hành động này.
Liên quan đến vụ.
Cháy trung tâm thương mại tại Nga.
Tổng thống nước này Vladimir Putin.
Vừa khẳng định vụ cháy trung tâm.
Thương mại anh đào mùa đông.
Ở tỉnh Kemerovo, làm 64 người.
Thiệt mạng là do bất cẩn.
Phát biểu khi tới đặt hoa.
Tưởng niệm các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn.
Tại trung tâm thương mại Anh Đào mùa đông.
Ở tỉnh Kemerovo, Tổng thống Nga.
Vladimir Putin nhấn mạnh vụ cháy.
Trung tâm thương mại tại đây là hậu quả.
Của việc bất cẩn. Trong khi đó.
Các nhà điều tra cho biết vào thời điểm xảy ra.
Vụ hỏa hoạn, một nhân viên an ninh của trung tâm.
Này đã tắt hệ thống cảnh báo cháy.
Và các lối thoát hiểm của tòa nhà đã bị đóng.
Các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục tiến hành.
Xác định nguyên nhân gây ra cháy. Tuy nhiên.
Theo một số ý kiến của chuyên gia.
Nguyên nhân có thể là các vi phạm trong lắp đặt.
Mạng điện tòa nhà hoặc bất cẩn trong dùng lửa.
Cơ quan chức năng Nga đã khởi tố.
Vụ án hình sự liên quan tới vụ hỏa hoạn.
Đồng thời thiết lập đường dây nóng và điều động.
Đội ngũ bác sĩ tâm lý hỗ trợ.
Các gia đình nạn nhân bắt đầu từ ngày hôm nay.
Tỉnh Kemerovo sẽ để tang.
Các nạn nhân trong 3 ngày.
Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian.
Đã tới thăm Palestine và có cuộc gặp.
Với Tổng thống nước này Mahmoud Abbas.
Để thảo luận về tiến trình.
Hòa bình Trung Đông bị đóng băng đã lâu.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Pháp khẳng định.
Cam kết ủng hộ tất cả các sáng kiến.
Nhằm khôi phục lại thỏa thuận này.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp.
Sau cuộc gặp với Tổng thống Abbas.
Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian.
Tái khẳng định quan điểm của Pháp.
Về tiến trình hòa bình Trung Đông.
Cụ thể là nguyên tắc cơ bản của giải pháp.
hai nhà nước với đường biên giới năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Hiện Ngoại trưởng Pháp đang có chuyến công du.
Trung Đông nhằm lắng nghe ý kiến.
Của Palestine và Israel.
về các vấn đề liên quan tới tiến trình hòa bình.
Trước đó, trong chuyến thăm tới thủ đô.
Tel Aviv, Ngoại trưởng Le Drian.
Đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Israel.
Benjamin Netanyahu. Israel chiếm đóng.
Khu vực Đông Jerusalem.
Trong cuộc chiến năm 1967.
Sau đó sáp nhập vùng đất này.
Và tuyên bố toàn bộ thành phố Jerusalem.
Là thủ đô không thể chia cắt của Israel.
Cộng đồng quốc tế không công nhận.
Chủ quyền của Israel đối với Đông Jerusalem.
Trong khi người Palestine xác định.
Đông Jerusalem là thủ đô của nhà nước.
Palestine trong tương lai.
Tòa phúc thẩm Brazil.
Vừa bác đơn kháng cáo.
Của cựu Tổng thống Brazil Lula da Silva.
Liên quan đến các cáo buộc.
Ông tham nhũng thụ động.
Và rửa tiền. Qua đó.
Mở ra khả năng nhà lãnh đạo cánh tả này.
Phải đối mặt với nguy cơ ngồi tù.
Trong vài tuần tới.
Ba thẩm phán tòa án liên bang.
Cấp khu vực 4 ở Porto Alegre.
Đã bác đơn kháng cáo của cựu tổng thống.
Về phán quyết tăng hình phạt từ mức 9 năm rưỡi.
Lên 12 năm và 1 tháng tù giam.
Mà tòa này đưa ra trước đó.
Theo phán quyết này, ông Lula có thể sẽ bị.
Bắt giữ để bắt đầu chấp hành các hình phạt.
Tòa đưa ra khi kết thúc quá trình.
Kháng cáo của mình. Dù tuần trước.
Tòa án tối cao liên bang Brazil đã quyết định.
Vị cựu tổng thống này sẽ không bị.
Bắt giam cho đến khi tòa đưa ra phán quyết.
Vào ngày 4 tháng 4 tới.
Ông Lula da Silva là nhà lãnh đạo cánh tả.
Rất có ảnh hưởng tại Brazil.
Năm 2017, ông bị kết tội tham nhũng.
Và bị kết án 9 năm rưỡi tù giam.
Với cáo buộc nhận căn hộ hạng sang.
Từ công ty xây dựng OAS.
Trong vụ bê bối tham nhũng của tập đoàn.
Dầu khí quốc gia Petrobras, hiện ông Lula.
Cũng là một ứng cử viên hàng đầu cho cuộc bầu cử.
Tổng thống dự kiến vào ngày 7 tháng 10.